Tại buổi giao ban báo chí do Ban Tuyên giáo Thành ủy tổ chức vào chiều nay.
Giám đốc Sở Giao thông Vận tải Hà Nội Vũ Văn Viện đã trả lời nhiều câu hỏi của phóng viên.
Liên quan đến đề xuất hạn chế xe máy trên một số tuyến đường trên địa bàn Hà Nội.
Gây xôn xao dư luận trong thời gian vừa qua.
Trả lời câu hỏi của phóng viên về việc tại sao lại hướng tới cấm xe máy mà không cấm ô tô.
Ông Vũ Văn Viện cho biết để chống ùn tắc giao thông phải lựa chọn một số phương tiện để giảm hoạt động.
Từ năm 2013, Hà Nội đã phân vùng, hạn chế sự hoạt động của ô tô tại nhiều khu vực.
Gần đây thành phố tiếp tục hạn chế sự phát triển của phương tiện taxi, đặc biệt là taxi công nghệ.
Đồng thời khẳng định xe máy chỉ là một trong những phương tiện bị hạn chế.
Ông Viện cũng cho rằng việc thực hiện cấm xe máy, ô tô sẽ có lộ trình, giải pháp cụ thể.
Bảo đảm hài hòa vì lợi ích chung của nhân dân chứ không có động cơ mục đích nào.
Khu vực tuyến đường thực hiện cấm xe máy sẽ phải có hạ tầng.
Đầy đủ, giao thông công cộng đảm bảo như tuyến đường Nguyễn Trãi, Lê Văn Lương.
Cũng mới chỉ là đề xuất để nghiên cứu chứ không phải quyết định.